Vào 9 h 45 phút ngày 22 tháng 9, tại một quán karaoke sao ở số 188 phố Hai Bà Trưng.
Phường An Biên, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng đã xảy ra cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hải Phòng đã điều 4 xe cứu hỏa.
Cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ tiến hành cứu chữa.
Lực lượng chức năng đã phải phá cửa kính, dùng thang cao tầng để tiếp cận tòa nhà.
Và phun nước áp lực cao vào khu vực có cháy để khống chế, ngăn cháy lan rộng.
Sau khoảng 1 giờ nỗ lực cứu chữa, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Thông tin ban đầu cho biết quán karaoke Sao hoạt động từ năm 2010.
Khi xảy ra cháy, người chủ không có mặt tại quán, nhiều khả năng cháy do chập điện.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân cháy và thống kê thiệt hại.